Có sự tham gia của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam và Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đây là chương trình nhạc hội quốc tế đầu tiên do Bộ Công an chủ trì tổ chức, có sự tham gia của đoàn nhạc lực lượng cảnh sát các nước ASEAN cộng, diễn ra tại khu vực công cộng xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm với những tiết mục đặc sắc nhằm quảng bá và biểu dương lực lượng cảnh sát Việt Nam và các nước.
Đánh giá cao sự chuẩn bị tập luyện của đoàn cảnh sát Việt Nam, đồng thời cảm ơn những ý kiến đóng góp từ các thành viên trong ban cố vấn chương trình.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị nhanh chóng hoàn tất những khâu chuẩn bị cuối cùng, sẵn sàng các phương án từ xây dựng nội dung chương trình tổng thể đến công tác hậu cần tiếp đón các đoàn bạn, hướng tới một chương trình nhạc hội hoành tráng, tạo dấu ấn trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân cả nước.

đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an yêu cầu các đơn vị nhanh chóng hoàn tất những khâu chuẩn bị cuối cùng sẵn sàng các phương án từ xây dựng nội dung chương trình tổng thể đến công tác hậu cả nước

Thông Lâm Bình và nhân dân hết lời khen ngợi, cảm phục mà còn thể hiện tinh thần quên mình vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.